Do có mâu thuẫn nợ nần, vào chiều tối ngày 10 tháng 3, Phương đã mua một can xăng rồi đi đến nhà anh Lê Văn Thìn ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Đến nơi, Phương khóa trái cửa nhà, nhốt cháu bé 4 tuổi là con của anh Thìn ở trong nhà cùng với mình, rồi lấy can xăng đổ ra giữa nền nhà.
Phương yêu cầu vợ chồng anh Thìn phải trả tiền, nếu không sẽ đốt nhà và chết cùng với cháu bé.
Khi thấy có một số người dân gần khu vực đến can ngăn, Phương đã lấy can xăng đổ hết lên người mình và cầm bật lửa.
Ở tay đe dọa nếu ai đến gần sẽ châm lửa.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã đến hiện trường khống chế đối tượng và giải cứu thành công, đảm bảo an toàn cho cháu bé.
Thực hiện 31 vụ trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Ngọc Hiếu, 32 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ và di lý từ thành phố Hà Nội về Đà Nẵng để điều tra.
Qua điều tra hàng loạt vụ mất trộm tài sản trên địa bàn.
Công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng đã xác định Nguyễn Ngọc Hiếu là đối tượng có nhiều nghi vấn.
Vào ngày 18 tháng 3, khi có thông tin Hiếu đang lẩn trốn tại Hà Nội.
Công an quận Hải Châu đã cử một tổ công tác chủ công phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội tiến hành bắt giữ đối tượng Hiếu.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai đã thực hiện 31 vụ trộm đột nhập.
Trong đó có 12 vụ tại thành phố Đà Nẵng, 19 vụ tại thành phố Hà Nội.
Tăng vật thu giữ gồm một MacBook cùng 20 triệu đồng.
Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá một đường dây tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Vào tối ngày 17 tháng 3, tại khu vực biên giới thuộc xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc.
Lực lượng chức năng phát hiện hai người đàn ông đi xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Người điều khiển xe mô tô khai nhận đã chở một người đàn ông Trung Quốc đến huyện Cao Lộc để lấy tiền công là 4 triệu đồng.
Đối tượng khai nhận tên là Tô Văn Kiệt, chú ở tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Nhập cảnh vào Việt Nam để tìm việc làm.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt thêm các đối tượng Hứa Văn Thụ, Tô Văn Thức, Hứa Văn Huy, Hứa Văn Duy và Tô Văn Nhã.
Là những đối tượng trong đường dây tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Vào chiều ngày 19 tháng 3, Trung tâm An ninh Hàng không Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng cho biết.
Đã bàn giao vụ việc phát hiện kiện hàng tại sân bay chứa súng tự chế cho công an phường Hòa Thuận Tây.
Thành phố Hải Châu.
Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng để tiếp tục điều tra.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 20 phút ngày 14 tháng 3, trong quá trình giám sát màn hình máy soi chiếu.
Tại nhà ga hàng hóa cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, nhân viên an ninh sân bay đã phát hiện một kiện hàng.
Có linh kiện rời của súng tự chế bằng kim loại.
Linh kiện này lắp lại thành một khẩu súng hoàn chỉnh và hai viên đạn vỏ bằng đồng.
Còn nguyên hạt nổ bên trong có thuốc.
Theo Trung tâm An ninh Hàng không, kiện hàng này được một nhân viên giao hàng sinh năm 1990.
Tại quận Thanh Khê, gửi từ Đà Nẵng ra Hà Nội.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc.
Phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Quyết định truy nã đối với đối tượng Lùa A Tùng, sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Yên Lập.
Tỉnh Phú Thọ là đối tượng Lê Ngọc Sơn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú xã Giới Phiên, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m75 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội trộm cắp tài sản, công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Công Đoàn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lạc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm trên cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.